Theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, số xã phường vùng đỏ đã tăng khoảng 10%, xã phường vùng cam tăng 20% so với thống kê ngày trước đó, do địa phương vùng xanh vàng xuất hiện ca bệnh, chùm ca bệnh mới.
Bộ Y tế đề nghị rà soát những người đi từ vùng có số ca mắc cao, chủ động giám sát, xét nghiệm người có nguy cơ cao, nhất là người về từ vùng dịch cấp độ 3, 4, người có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe phù hợp.
Các địa phương phát huy vai trò của tổ COVID-19 cộng đồng, nâng cao năng lực truy vết, sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch theo từng cấp độ trên địa bàn, không để bị động, tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là cấp cơ sở để phân loại điều trị phù hợp, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Cùng ngày, Bộ Y tế cũng có công điện đề nghị các tỉnh thành đảm bảo thu dung, điều trị của cơ sở y tế, thích ứng an toàn với dịch, yêu cầu các tỉnh thành có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung, điều trị người mắc COVID-19, đảm bảo số giường cấp cứu, củng cố hạ tầng kỹ thuật về oxy y tế tại các cơ sở y tế các tuyến.
Bộ Y tế cũng đề nghị cơ sở khám chữa bệnh xét nghiệm ngẫu nhiên định kỳ để phát hiện sớm ca bệnh.
Từ mười hai h ngày 25 tháng 10, người đến Quảng Ninh từ các địa bàn có dịch cấp 4 vùng màu đỏ, cấp 3 vùng màu cam phải thực hiện cách ly y tế tập trung.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, cách ly y tế tập trung 7 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương, lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày sau khi hoàn thành cách ly tập trung.
Tất cả người đến Quảng Ninh phải thực hiện khai báo y tế qua ứng dụng trên điện thoại di động hoặc khai báo hộ người đi cùng tại các điểm ra vào tỉnh.
Người chưa tiêm đủ liều hoặc đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, liều cuối cùng chưa qua mười bốn ngày, thực hiện cách ly tập trung mười bốn ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương, thực hiện xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Đối với trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ, cần có người chăm sóc, áp dụng cách ly tại nhà 14 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương, lấy mẫu 3 lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Kinh phí cách ly tập trung gồm phí sinh hoạt ăn uống của người dân trong thời gian cách ly tập trung.
Do Ủy ban nhân dân cấp huyện bố trí, người dân không phải chi trả.
Riêng đối với người mới được công bố khỏi bệnh COVID-19 theo quy định, chưa quá 6 tháng khi về tỉnh Quảng Ninh, phải áp dụng cách ly y tế tại nhà 7 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương, lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Tỉnh Quảng Ninh cũng yêu cầu tất cả người đến hoặc trở về địa phương phải thực hiện khai báo chuyến đi nội địa trên phần mềm PC Covid và tương đương.
Các trạm khai báo y tế trên các tuyến đường ra vào tỉnh hỗ trợ tối đa cho người vào tỉnh trong khai báo y tế, nắm thông tin để thông báo tới cấp xã, huyện, diễn biến người trở về từ vùng có dịch.
Đồng thời chỉ định phương tiện vận chuyển người từ vùng dịch cấp độ 3 4 về địa phương, đảm bảo an toàn, tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch theo quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến ổ dịch Quốc Oai, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội nhận định đây là ổ dịch phức tạp, chưa rõ nguồn lây và có rất nhiều F1. Ổ dịch COVID-19 trên địa
Huyện Quốc Oai hiện diễn biến phức tạp, chưa rõ nguồn lây, chưa rõ F, trong khi F1 lại đông.
Vì vậy địa phương phải khẩn trương, nhanh chóng xác định được hết F1 khoa học, hợp lý, tránh lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Đồng thời địa phương cần tuyên truyền gia đình người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch, không hoang mang, lo lắng.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội nói tại buổi làm việc với huyện Quốc Oai chiều 24 tháng 10.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cũng cho rằng, huyện Quốc Oai bước đầu kịp thời khoanh vùng, truy vết được các trường hợp liên quan.
Tuy nhiên đây là ổ dịch tương đối phức tạp, biến chủng virus mới, khả năng lây lan nhanh, nên tinh thần chỉ đạo của huyện phải có chiến lược đồng bộ.
Từ điều tra truy vết, cách ly, khoanh vùng dập dịch, đến tiêm chủng và dịch đến đâu dập đến đó, hạn chế tối đa trường hợp F1 trở thành F0.
Huyện cũng cần tiếp tục triển khai tiêm vaccine covid mười chín mũi 2 cho người tiêm mũi 1 đủ thời gian và tiêm mũi 1 cho các trường hợp trong quá trình di biến động dân cư chưa tiêm.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai, tính đến 20 giờ ngày 24 tháng 10, ổ dịch trên địa bàn ghi nhận tổng cộng 12 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 7 ca được CDC Hà Nội công bố tối qua.
Ca chỉ điểm là người phụ nữ 40 tuổi trú tại xã Sài Sơn.
Ngày 21 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng đau đầu, sốt nhẹ.
Đến ngày 23 tháng 10, cùng chồng tới bệnh viện Đa khoa Quốc Oai khám.
Cả hai test nhanh dương tính. CDC Hà Nội sau đó trả kết quả người vợ, khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Chưa bao giờ địa phương ghi nhận nhiều ca nhiễm như vậy, khiến người dân trong tâm dịch có phần hoang mang.
Hiện, huyện Quốc Oai tạm thời phong tỏa 5 khu dân cư và 3 đơn vị gồm trụ sở công an, tòa án nhân dân huyện và Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai.
Trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 4.166 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 1.615 ca cộng đồng và 2.551 người được cách ly.
Ngay sau khi phát hiện 7 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có cán bộ tòa án, thư ký, thẩm phán công tác tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai, trưởng công an huyện Quốc Oai, trưởng công an thị trấn và bí thư đảng ủy thị trấn Quốc Oai.
Lực lượng chức năng đã lập hàng rào phong tỏa tạm thời.
Trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội và nhiều địa điểm liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 mới phát hiện trong cộng đồng.
Sau khi xác định chùm lây nhiễm mới, Ban chỉ đạo, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai đã triệu tập họp trực tuyến cả sáng và chiều với các xã, thị trấn để đánh giá tình hình và triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tiếp nhận kết quả khẳng định 7 ca dương tính tại thị trấn Quốc Oai, xã Sài Sơn và xã Thạch Thán, huyện đã liên hệ với CDC Hà Nội và các cơ sở điều trị đưa 7 F0 đến các cơ sở điều trị theo quy định.
Tính đến chiều 24 tháng 10, đã xác định 177 trường hợp F1, hiện đã được đưa đi cách ly tập trung tại cơ sở cách ly ở trường Trung học phổ thông Quốc Oai, điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Mặt khác, huyện Quốc Oai đã tiến hành tạm phong tỏa những khu vực làm việc, nơi ở của các bệnh nhân.
để phun khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm những người liên quan.
Cụ thể tại xã Thạch Thán tổ chức phong tỏa, cách ly y tế đối với 6 hộ dân xung quanh gia đình có F0 tại xóm 11.
Xã Sài Sơn tổ chức ba khu vực phong tỏa, cách ly y tế.
Khu 1 gồm 12 hộ dân xung quanh gia đình F, NPN tại xóm Tây, thôn Đà Phúc.
Khu 2 gồm 8 hộ xung quanh gia đình F NTT tại xóm Tân Hòa, thôn Đa Phúc.
Khu 3 gồm 10 hộ xung quanh gia đình F NHT tại xóm 1 thôn Sải Khê, xã Sải Sơn.
Tại thị trấn Quốc Oai tổ chức khu vực phong tỏa cách ly y tế, gồm 10 hộ dân xung quanh gia đình F, NDD.
Từ trung tâm dân số đến phòng tài chính kế hoạch.
Cùng với đó yêu cầu công an huyện, tòa án nhân dân huyện Quốc Oai.
Ubnd thị trấn Quốc Oai thực hiện phong tỏa tạm thời trụ sở đơn vị.
Gửi thông báo các địa điểm, thông tin ca mắc covid mười chín đến các cơ quan liên quan.
Các địa phương liên quan để phối hợp truy vết.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Lực lượng y tế đã truy vết được 269 F1, 760 F2 liên quan.
Ngày 25 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai đã ra thông báo khẩn.
Tìm người đến trụ sở tòa án nhân dân huyện từ ngày 11 đến ngày 24 tháng 10.
Theo thông báo của Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai, tất cả những người đã đến Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Từ ngày 11 tháng 10 đến 24 tháng 10 năm 2021.
Phải lập tức tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế xã hoặc thị trấn nơi cư trú.
Để được tư vấn, hướng dẫn phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở.
Đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi cư trú để được hướng dẫn.
Và làm xét nghiệm SARS cov 2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín. Chủ tịch.
Ubnd huyện Quốc Oai Nguyễn Trường Sơn cho biết, sau khi phát hiện hai ca test nhanh dương tính.
Huyện đã chỉ đạo truy vết các trường hợp liên quan và lấy mẫu các trường hợp f.
Nghi ngờ và các trường hợp F1 gửi CDC Hà Nội xét nghiệm.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 10, huyện Quốc Oai ghi nhận tổng số 10 trường hợp dương tính với covid mười chín.
Và hai trường hợp F là người ngoài huyện liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án nhân dân huyện Quốc Oai.
Qua điều tra đã truy vết được 269 trường hợp F1, 760 trường hợp F2.
Hiện huyện đã tổ chức khoanh vùng, phun khử khuẩn môi trường, tạm thời phong tỏa, cách ly y tế đối với 12 hộ dân.
Xung quanh gia đình có f nghi ngờ, gắn biển thông báo tại nhà nơi có ca nghi ngờ dương tính với covid mười chín.
Đồng thời ban hành quyết định phong tỏa, cách ly 5 khu vực là nơi ở của các trường hợp f.
Tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung tại cơ sở cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Quốc Oai.
Điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Chủ tịch ubnd huyện Quốc Oai cho biết, huyện sẽ thần tốc điều tra, truy vết, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Đến các f và các ca f nghi ngờ, hướng dẫn thực hiện cách ly và theo dõi y tế tại nhà đối với các trường hợp liên quan.
Đến ca nhiễm covid mười chín. Cùng với tăng cường giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn huyện.
Tổ chức ra soát, truy vết và lấy mẫu các f và những trường hợp liên quan đến các trường hợp nhiễm.
Không để sót F1, F2.
Các trường hợp ho, sốt, khó thở, các ca nghi ngờ, các trường hợp trở về từ các vùng, tỉnh, thành phố.
Có dịch trở về địa phương, kịp thời thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ubnd huyện cũng yêu cầu các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp khẩn trương giả soát cán bộ, công nhân viên của đơn vị.
Có liên quan đến các ca mắc covid mười chín hoặc tiếp xúc gần với các trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín.
Để chủ động khoanh vùng, có phương án cách ly y tế.
Quản lý chặt chẽ khu cách ly tập trung, ra soát.
Phân luồng các đối tượng cách ly theo nhóm và bố trí riêng khu vực cho các trường hợp F1.
Tách các trường hợp có cùng vị trí làm việc và nguy cơ tiếp xúc trong nhóm F1, F2.
Để chuẩn bị cho việc lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế và các phương án, kịch bản.
Để đáp ứng kịp thời trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.